Sáng nay 20 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 20 năm hoạt động thị trường chứng khoán Việt Nam.
Và Sở Giao dịch Chứng khoán Tp hcm.
Tại đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thực hiện nghi thức đánh công kỷ niệm 20 năm hoạt động thị trường chứng khoán Việt Nam.
Và Sở giao dịch chứng khoán Tp hcm và trao bằng khen cho Sở giao dịch chứng khoán Tp hcm.
Tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng ghi nhận những thành tựu nổi bật của thị trường chứng khoán qua 20 năm.
Đặc biệt, dù thị trường chứng khoán Việt Nam non trẻ, nhưng tự hào đã vượt qua thử thách trên toàn cầu.
Nhất là trong đại dịch Covid-19, khi được đánh giá là thị trường hồi phục nhanh nhất thế giới.
Mươi năm qua có gần 500 mã cổ phiếu, 9 chứng chỉ quỹ đóng, trên 470 trái phiếu, 4 chứng chỉ ETF.
Chứng quyền có bảo đảm tham gia niêm yết mới.
Tổng giá trị chứng khoán được mua bán trao đổi qua Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm sau 20 năm đạt hơn 7 triệu 700 ngàn tỷ đồng.
Tương đương hơn 339 tỷ chứng khoán.
Thủ tướng nhấn mạnh, giai đoạn tới, thị trường chứng khoán Việt Nam tiếp tục đổi mới và hoàn thiện các thể chế.
Chính sách, phấn đấu đạt 120% GDP về quy mô cổ phiếu và 55% GDP về quy mô trái phiếu.